Sau sự cố vườn tượng 12 con giáp được trưng bày tại Hòn Giáo, Hải Phòng, vừa qua Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch vừa ra văn bản yêu cầu tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn trưng bày tượng, biểu tượng và công trình mỹ thuật ngoài trời.
Văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch về việc tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn các cơ quan, đơn vị, khu du lịch, địa điểm công cộng trưng bày tượng, biểu tượng và công trình mỹ thuật ngoài trời.
Nêu rõ, thời gian gần đây, việc xây dựng trưng bày các biểu tượng có nội dung và hình thức không phù hợp với văn hóa Việt Nam tại một số cơ quan, đơn vị, khu du lịch và địa điểm công cộng, tác động không tốt đến môi trường văn hóa, thị hiếu thẩm mỹ của cộng đồng và xã hội.
Trước đó, vườn tượng 12 con giáp khỏa thân được trưng bày tại Hòn Dáu, Hải Phòng đã làm dấy lên nhiều tranh cãi trong dư luận. Các cơ quan chức năng cũng liên tục tỏ ra lúng túng trước việc xử lý bộ tượng này.
Hiện bộ tượng trên đã được đặt tại khu vực tham.
Quan dành cho lứa tuổi 18+ và chờ hội đồng nghệ thuật xem xét.